Nhạc sĩ Nguyễn Vĩnh Tiến được biết đến là người sáng tác nhiều ca khúc thuộc thể loại dân gian đương đại.
Có sức hút đối với khán thính giả như Giọt sương bay lên, Mẹ tôi và những thị xã vắng, Thư Hà Nội.
Trong số các tác phẩm của anh, Bà Tôi là ca khúc thành công nhất, tạo được dấu ấn mạnh mẽ.
Và đưa tên tuổi Nguyễn Vĩnh Tiến đến gần hơn với công chúng yêu nhạc.
Trước khi đến với nội dung này, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những hoạt động văn hóa văn nghệ đáng chú ý đã diễn ra tuần qua. Mới đây tại Hà Nội, gia đình nhà.
Và đổi mới, kết hợp nhiều phương tiện nghe nhìn, bảo tàng cung cấp cho người xem một cách nhìn đầy đủ và đa chiều.
Các tư liệu bối cảnh quốc tế, đất nước và cá nhân nhà thơ trong gần một thế kỷ nhiều biến động.
Các tiết mục được chuẩn bị dàn dựng công phu, có ý nghĩa sâu sắc.
Chào mừng Đại hội đại biểu lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025, Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến tới Đại hội.
Biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Chương trình mang nhiều tiết mục đặc sắc với chủ đề ca ngợi Đảng, đất nước, Bác Hồ kính yêu và thành phố Hồ Chí Minh.
Thể hiện tình cảm, niềm tin, lý tưởng của nhân dân đối với đảng.
Sau 4 tháng phát động, cuộc thi ảnh nghệ thuật Việt Nam năm 2020 nhận được hơn 12.000 tác phẩm của hơn 1.600 tác giả.
Từ 63 tỉnh, thành phố trong cả nước gửi về tham dự.
hội đồng nghệ thuật việt nam đã gửi về tham dự
hội đồng nghệ thuật việt nam đã gửi về tham dự
hội đồng nghệ thuật việt nam đã chọn ra hai trăm ba mươi tám tác phẩm trưng bày trong đó có ba mươi ba tác phẩm xuất sắc nhất để trao giải thưởng gồm ba huy chương vàng sáu huy chương bạc chín huy chương đồng và mười năm giải khuyến khích
Các tác phẩm được trưng bày và trao giải thưởng đã có những tìm tòi, sáng tạo, qua đó thể hiện những vấn đề của cuộc sống đương đại và các nội dung hướng đến giá trị chân, thiện, mỹ.
Triển lãm ảnh nghệ thuật Việt Nam kéo dài từ nay đến hết 23 tháng 10 tại khu di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám, Hà Nội.
Nghệ sĩ ưu tú Trần Ngọc là tác giả đầy nhiệt huyết trong giới văn nghệ đương đại. Những bài hát của ông ra đời luôn dễ dàng được công chúng đón nhận.
Những lời thơ được viết từ những cảm xúc chân thành của tác giả, nói lên lời cảm ơn với Đảng, với nhà nước khi đã sát cánh cùng nhân dân vượt qua bao khó khăn, nhất là trong đợt đại dịch vừa qua.
Qua bài thơ thì tôi cũng muốn nói lên tấm lòng không những của mình và của tất cả những người dân của Việt Nam, cảm ơn Đảng và Nhà nước lúc này.
Tôi tin tưởng rằng là dưới sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước, chúng ta có thể chiến thắng được tất cả những kẻ thù thiên tai, bão lụt và dịch bệnh.
Tôi cứ ngắm lá cờ Tổ quốc, tôi xúc động lắm.
Vì là chính nhìn cái lá cờ này là lá cờ đã thấm biết bao nhiêu máu xương của dân tộc Việt Nam.
Và chính vì thế, với cái ý tưởng, với cái tình cảm mãnh liệt ấy.
Và tôi nghĩ ngay một cái chủ đề là phải viết về Tổ quốc, viết về Đảng trong lúc này.
Và cứ như thế hai thầy trò.
Nhào nặn tất cả những cái gì tinh túy nhất của trí tuệ, của tâm hồn mình đối với Đảng, đối với Tổ quốc và đối với dân tộc.
Và đã tạo nên cái tác phẩm Tổ quốc trong trái tim con.
Tổ quốc trong trái tim con được nhạc sĩ Trần Ngọc viết theo nhịp 2/4.
Lúc nhẹ nhàng, lúc cao trào, gói gọn những tâm tư tình cảm của những người dân Việt Nam đã cùng đất nước trải qua những giờ phút khó khăn.
Luôn cảm ơn và tin yêu Đảng vào Tổ quốc.
Nói lên Đảng, nói lên Tổ quốc.
Là nói đến sự hào hùng, hào sảng nhưng không thiếu tính trữ tình.
Bởi vì Đảng và Tổ quốc có hào sảng, có anh hùng đến đâu cũng xuất phát từ cái tình người.
Cái tình người ở đây là gì?
Là Đảng và Tổ quốc luôn luôn nghĩ tới dân.
Và cái câu Tổ quốc trong trái tim con, Đảng trong trái tim con được lặp lại rất nhiều lần.
Vì tôi nghĩ đấy là cái điệp khúc cần phải nhấn.
Và tôi viết theo hình thức là truyền thống.
Như là chèo ấy.
Là cái gì chính được nhắc lại, nhắc lại nhiều lần.
Nhưng nó không nhàm.
Và cứ mỗi lần nhắc lại lại có một cái ý mới.
Và ý mới lại có Đảng, có Tổ quốc bên cạnh.
Để rồi vượt qua.
Để rồi là luôn luôn tin tưởng vào Đảng và dân tộc.
Và điều đó là sự thật.
Giai điệu âm nhạc tươi vui kết hợp với ngôn ngữ thơ sâu lắng.
Ca khúc Tổ quốc trong trái tim con thổi bùng lên lòng tự tôn dân tộc.
Truyền tới khán giả tình yêu với Đảng, với Tổ quốc Việt Nam thân yêu.

Rằng.
Bỏ rơi chúng.

Hay bốn phương trời.
Người là mẹ là cha của con.
Tổ quốc trong trái tim con.
Đang rực sáng.
Trong trái tim con.
Tổ quốc trong trái tim con.
Đang rực sáng.
Sáng.
Rực sáng.
Với mong muốn đổi mới nhằm thu hút khán giả đến với sân khấu cũng như mang văn hóa Việt Nam ra nước ngoài.
Thời gian gần đây, nhiều nhà hát đang có xu hướng tăng cường hợp tác với các diễn viên, nghệ sĩ người nước ngoài để tạo ra những tác phẩm chất lượng.
Các nghệ sĩ đang nỗ lực giúp nghệ thuật sân khấu tìm lại được vị thế vốn có trong bối cảnh nghệ thuật giải trí bùng nổ như hiện nay.
Nhà hát Tuổi Trẻ là đơn vị tiên phong trong việc hợp tác với các đơn vị nghệ thuật nước ngoài sáng tác, dàn dựng tác phẩm mới.
Có thể kể đến như vở kịch Con chim xanh đã được nhà hát phối hợp với phái đoàn Wallonie Bruxelles dàn dựng và biểu diễn.
Vở kịch nói Bến bờ Xa Lắc, sản phẩm phối hợp với đoàn kịch Jigom Hàn Quốc.
Gần đây nhất, nhà hát đã chính thức mời đạo diễn Tsuyoshi Sugiyama, người Nhật Bản, trở thành cố vấn nghệ thuật, đạo diễn sân khấu từ tháng 10 năm 2000.
Cái con đường đi của nhà hát Tuổi Trẻ trong tương lai nó có thể được thêm những cái màu sắc vừa kết hợp văn hóa nội địa cũng như là cách nhìn nhận của châu Á nói chung.
Và có thể cái sân khấu này có thể bước được sang sân khấu châu Âu.
Đấy là những cách thức mà chúng tôi tìm.
Sự giao thoa về các hợp tác văn hóa.
Mong muốn là chúng ta tận dụng được những cái khả năng cũng như là cái sáng kiến, sáng tạo của những cái đạo diễn phương Tây để chúng ta cùng nhìn nhận làm sao nó có sự hấp dẫn.
Chúng ta không bị bó cứng trong những cái thói quen cũ, không bị bó cứng trong những cái trải nghiệm cũ.
Thì bây giờ cái sự giao thoa đấy nó cần phải được quốc tế hóa để làm sao đưa được cái sản phẩm của Việt Nam đi xa hơn.
nhà hát nhạc vũ kịch việt nam cũng là một trong những đơn vị thường xuyên hợp tác
Nam cũng là một trong những đơn vị thường xuyên hợp tác quốc tế trong các sản phẩm của mình.
Hiện nay nhà hát đang trong quá trình giàn dựng vở nhạc kịch Những người khốn khổ.
Với tác phẩm này, nhà hát đang hợp tác với hơn 30 nghệ sĩ nước ngoài.
Tôi rất là thấy thú vị khi mà có thể mời họ cùng tham gia cái dự án này.
Để có những cái màu sắc khác cũng như là có cái sự đầy đặn trong các cái tác phẩm nhạc kịch.
Hợp xướng quốc tế thì họ phát âm rất là chuẩn.
Đây là bản musical là Những người khốn khổ bằng tiếng Anh.
Cho nên cái việc mà hát bằng cái thứ tiếng mà họ quen thuộc ấy, thì thực ra tốt hơn với cả người Việt của mình.
Tôi đã hợp tác với một số đơn vị ở Việt Nam.
Tôi rất hứng thú với các dự án hợp tác với các nhà hát của các bạn.
Hợp tác thế này vừa để cho các bạn hiểu rõ hơn những gì mà chúng tôi có.
Bên cạnh đó, tôi cũng học hỏi được nhiều thứ về đặc trưng văn hóa, nghệ thuật từ các nghệ sĩ Việt Nam.
Ngoài hai nhà hát trên, cũng có nhiều đơn vị khác đi theo xu hướng hợp tác này.
Trong đó có cả những đơn vị nghệ thuật truyền thống như Nhà hát Múa rối Trung ương, Nhà hát Múa rối Thăng Long hay như Nhà hát Tuồng Việt Nam.
Một điều đáng mừng thấy được từ các vở diễn hợp tác kể trên, đó là được người xem yêu thích đón nhận.
Chính điều này đã tiếp thêm động lực, tình yêu nghề, cống hiến hết mình của người nghệ sĩ cho nghệ thuật.
Tạo ra một cái sự phong phú, tạo nên những cái góc nhìn.
Và cũng đồng thời là mang cái tính chất là.
Quảng bá cũng như là để nâng cao cái chất lượng sản phẩm nghệ thuật được tốt hơn.
Thì đây là một cái cách mà mình quảng bá, đúng không, hình ảnh, quảng bá văn hóa Việt Nam.
Cũng như là mình hàn gắn, mình có cái sự giao lưu văn hóa giữa hai nước.
Thì mình nghĩ là đây là một cái cách tiếp cận rất là hay.
Mở rộng hợp tác quốc tế trong lĩnh vực sân khấu hiện nay là đòi hỏi khách quan.
Một nền nghệ thuật chỉ có thể tồn tại và phát triển trong sự giao lưu qua lại với các nền nghệ thuật khác.
Chính quá trình tiếp xúc, trao đổi các giá trị thẩm mỹ nghệ thuật sẽ làm phong phú nhận thức.
Thúc đẩy mạnh mẽ con đường sáng tạo, mở ra những triển vọng mới cho sự phát triển nghệ thuật.
Ngoài ra, việc mở rộng hợp tác quốc tế sẽ giúp nghệ sĩ sống được bằng nghề.
Mở ra cơ hội học hỏi, giao lưu và nâng cao trình độ chuyên môn.
Nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam là những vở là vở quốc tế, vở kinh điển.
Thì rất là mong muốn có những cái người chuyên gia từ nước ngoài về chứ.
Để người ta thổi cái hồn của cái văn hóa đó, người ta có thể chỉnh lý bổ sung những cái technique.
Mà mình có thể học hỏi mà trong cái thời gian gần đây ấy, họ có được những sự mới.
Hay là cái cách sử dụng âm nhạc, hay là cái cách sử dụng ngôn.
Từ hay là cái cách tiếp cận của một cái sản phẩm nghệ thuật là khác nhau.
Cái việc xuất hiện của các cái đối tác nước ngoài đến Việt Nam trong thời gian này.
Hoặc là thời gian tiếp theo tôi nghĩ sẽ nhiều hơn.
Bởi vì từ đó chúng ta có thể kế thừa, học hỏi lẫn nhau.
bởi vì văn hóa này chúng ta có thể kế thừa học hỏi lẫn nhau
Có tạo ra điểm sáng hay không chính là cái sự giao thoa.
Thì lúc nào chúng ta đem một cái sản phẩm Việt Nam đi nước ngoài chị.
Chúng ta mới hiểu rằng cái giá trị văn hóa bản địa của mình nó khác biệt như thế nào.
Và cái sự giao thoa đấy chính là cái sự hấp dẫn.
Khi mô hình xã hội hóa sân khấu đang có dấu hiệu chững lại và thiếu hiệu quả.
Hợp tác quốc tế trong lĩnh vực sân khấu được xem là lựa chọn hướng đi đúng đắn.
Để các nhà hát tồn tại, phát triển hơn.

Thì tôi có một người chú là nhạc sĩ Nguyễn Vĩnh Trịnh. Thì khi đó thì vào những mùa hè thì chú thường về nhà và dạy cho chúng tôi những cái bài hát mới và bọn tôi rất là mê. Thế sau đó.

Triết lý của thơ.
Cái sự tự nhiên của trẻ con.
Và có cái âm hưởng khí nhạc.
Nhạc sĩ Nguyễn Minh Tiên hay viết ở nhịp 2/4.
Và cái cấu trúc âm nhạc.
Không chẵn như âm nhạc phương Tây.
Thường là lẻ.
Anh Tiến có những cái phát triển giai điệu rất là độc đáo.
Không giống với cả nhạc sĩ bình thường.
Anh ấy hay có những cái đoạn đầu.
Gọi là đoạn A trong bài hát.
Thì lặp đi lặp lại, lặp đi lặp lại.
Đôi khi là mình cảm giác là cồn ấy.
Nhưng mà rất là độc đáo.
Ví dụ như là Mẹ Tôi và Những Thị Xã Vắng này.
Mẹ tôi suốt đời gắn với.
Những thị xã vắng.
Những chiều theo năng.
Có một số bài hát thì với cái phần giai điệu.
Rất là hay, rất là dễ nhớ.
Và rất là dân gian.
Anh Tiến là một cái người sử dụng.
Từ ngữ rất là cao thủ.
Đặc điểm dễ nhận thấy trong âm nhạc.
Nguyễn Vĩnh Tiến là tính dân tộc.
Nó ăn sâu vào gốc rễ âm nhạc của anh.
Điều này thể hiện rất rõ.
Ngay ở ca khúc.
Một bài hát mang tính bước ngoặt.
Đưa cái tên Nguyễn Vĩnh Tiến.
Đến gần số đông khán thính giả.
Bài hát Bà Tôi thì thực ra là một cái bài hát.
Có thời gian sáng tác lâu nhất.
Bài hát được kết hợp.
Từ hai bài thơ.
Một bài thơ tôi viết từ năm 10 tuổi.
Và một đoạn thơ.
Tả về kẻ chợ.
Tức là một tên gọi xưa.
Của Hà Nội.
Viết năm 20 tuổi.
Và khi tôi 30 tuổi.
Thì tôi đã nghĩ ra.
Một cái nét nhạc của cái bài Bà Tôi.
Và ngay lập tức xâu chuỗi.
Những cái hình ảnh, những cái bài thơ đó lại với nhau.
Và trở thành ca từ của bài hát.
Lần đầu tiên Giáng Son quen Nguyễn Vĩnh Tiến.
Là thông qua bài Ba Tôi.
Cái hôm đấy là Giáng Son được.
Nhạc sĩ Ngọc Đại mời đến.
Cùng gặp Tiến.
Tại vì Tiến muốn nhạc sĩ Ngọc Đại.
Góp ý cho cái bài Bà Tôi.
Để nghe xem là có vấn đề gì không.
Thì ngay khi mà Tiến hát cái bài này.
Thì Giáng Son đã phải.
Nói là rất là xúc động và phục lăn rồi.
Thứ nhất là về phần lời là quá hay.
Và lời quá hay và rất hình ảnh.
Và rất ý nghĩa.
Và thứ hai là.
Âm nhạc thì giai điệu thì.
Cực kỳ là Việt Nam.
Cực kỳ Việt Nam nhưng mà vẫn rất là trẻ.
Và rất là hiện đại.
Thành ra là ngay lập tức ở Giáng Son.
Với mời cộng tác.
Cho những cái ca khúc của mình.
Thì sau đấy thì chính là.
Anh Tiến là người viết bài Giấc mơ trưa.
Thời điểm bài hát này.
Lên sóng chương trình Bài hát Việt.
Bảy, Nguyễn Vĩnh Tiến là cái tên xa lạ.
Với công chúng yêu nhạc.
Dù trước đó anh đã có nhiều giải thưởng.
Gây chú ý trong lĩnh vực văn chương.
Và kiến trúc.
Tuy nhiên, vừa mới xuất hiện.
Bài hát đã thành công rực rỡ.
Khi đạt được bài hát của tháng.
Do hội đồng thẩm định.
Lẫn khán giả bình chọn.
Và từ đó, bài hát trở thành hiện tượng.
Của làng nhạc.
Và có một đời sống rộng rãi trong số đông công chúng. Nếu mà xét về các cái cột mốc âm nhạc ấy thì bài hát Bà Tôi là bài hát.
người sống rộng rãi trong số đông công chúng
Tôi chưa có cái sự tự tin đó.
Nhưng kể từ khi có một cái sự ghi nhận.
Của đông đảo công chúng.
Cũng như là sau đó là sự ghi nhận.
Của các nhà chuyên môn.
Thì tôi thấy mình tự tin hơn.
Và hoàn toàn mình có thể trau dồi bút pháp.
Để ngày càng có những tác phẩm hay hơn nữa.
Ca khúc Bà Tôi.
Là những hoài niệm êm đềm của một người con.
Sinh ra từ làng quê.
Ta bắt gặp ở đó hình bóng quen thuộc.
Của người bà.
Bà là người soi chiếu.
Mọi ký ức.
Của tác giả trong bài hát.
Ca khúc của Nguyễn Vĩnh Tiến.
Khiến cho ai khi nghe.
Cũng cảm thấy một phần cuộc đời mình.
Nơi đó có người bà Tần Tảo.
Gắn với những kỷ niệm yên bình.
Của tuổi thơ.
Được viết tặng cho bà ngoại của tôi.
Nhân vật chính.
Trong ca khúc ấy.
Nhưng mà cái hình ảnh đó.
Vô tình lại trở nên là khái quát.
Đối với cả những người bà.
Ở Việt Nam.
Bởi vì là.
Cái cấu trúc.
Về đô thị ở Việt Nam.
Thường có một cái cấu trúc chung.
Là một ngôi làng.
Những người dân ở sống.
Trong những quần cư như vậy.
Thì người ta thường là.
Đi ra đầu làng.
Và ở đầu làng thì có những lũy tre.
Có những cánh đồng.
Khung cảnh chung như vậy.
Trở thành tự nhiên.
Lại trở thành nét khái quát.
Của bài hát.
Trở thành cái ký ức chung của mọi người.
ba tôi đưa tôi ra đầu làng
Liêu xiêu theo tôi đường làng, lòng tôi quanh.